Đang thực hiện theo phương án 117 về phòng chống dịch bệnh COVID-19 như chỉ đạo của tỉnh đối với các trường học còn lại trên địa bàn huyện bằng cách học trực tuyến. Theo Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 huyện Nam Trà My, trong sáng 27 tháng 10, nhiều cán bộ y tế của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Quảng Nam được điều động lên huyện để giúp địa phương truy vết, truy tìm F0 nhưng bị mắc kẹt do quốc lộ 40B đoạn qua xã Trà Gion, huyện Nam Trà My bị sạt lở nặng. Hiện các ngành chức năng đang tích cực thông tuyến, khắc phục điểm sạt lở.
Một tin tức rất đáng được quan tâm khác.
Công an tỉnh Ninh Bình đã bắt đối tượng tăng ga đâm ngã một chiến sĩ cảnh sát tại chốt kiểm dịch.
Trước đó vào hồi 20 h ngày 23 tháng 10, tại chốt kiểm soát phòng chống dịch COVID-19 ở cầu Non Nước, phường Đông Thành, thành phố Ninh Bình, đối tượng điều khiển xe ô tô nhãn hiệu Kia Cento mang biển kiểm soát 35A 22290 đã có hành vi chống người thi hành công vụ, không dừng xe khi nhận được hiệu lệnh, tăng ga bỏ chạy, đâm ngã một chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Công an thành phố Ninh Bình triển khai lực lượng.
công an tp ninh bình đã bắt đối tượng tăng ga đâm ngã một chiến sát phòng chống dịch covid mười chín ở cầu non nước phường đông thành tp ninh bình đối tượng điều khiển xe ô tô nhãn hiệu kia sento mang biển kiểm soát ba mươi năm a hai mươi hai nghìn hai trăm chín mươi đã có hành vi chống người thi hành công vụ không dừng xe khi nhận được hiệu lệnh tăng ga bỏ chạy đâm ngã một chiến sát phòng chống dịch covid mười chín
Chống người thi hành công vụ. Công an thành phố Ninh Bình đang củng cố hồ sơ, xử lý theo quy định pháp luật. Tính đến thời điểm này, Long An là.